Nhằm hỗ trợ khôi phục sản xuất và bảo đảm an sinh xã hội cho người dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển tại bốn tỉnh miền Trung.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 12 hỗ trợ đóng mới tàu cá để ngư dân chuyển từ khai thác hải sản vùng biển gần bờ ra vùng biển xa bờ.
Tuy nhiên, đến thời điểm này thì công tác thực hiện quyết định trên tại các địa phương vẫn còn gặp một số khó khăn, vướng mắc, khiến tiến độ thực hiện bị chậm so với kế hoạch đề ra.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Lộc Hà là một trong những địa phương của tỉnh Hà Tĩnh bị ảnh hưởng nặng nề do sự cố môi trường biển.
Theo quyết định số 12 của Chính phủ, toàn huyện sẽ được hỗ trợ đóng mới 17 tàu cá với công suất từ 90 đến 400 CV để có thể tham gia đánh bắt xa bờ.
Thế nhưng đến nay, việc tiếp cận các nguồn vốn vay ngân hàng để đóng mới tàu thuyền vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Địa phương này cũng có thông báo rồi, mà toàn bộ sự thông báo của xã với huyện là chúng tôi đã lên đăng ký hoàn toàn.
Nhưng mà lấy vốn hiện nay là vẫn chưa có giải ngân.
Tiếp cận cái nguồn vốn vay rất là khó khăn.
Nói chung là đồng tiền mà mình vay trong nhà nước rất khó lắm.
Bởi vì các thủ tục hẹn ngày này ngày khác rồi đủ các kiểu lắm.
Bên cạnh đó, hiện các bộ ban ngành chưa có hướng dẫn thực hiện chính sách tín dụng đóng mới tàu cá, gây khó khăn cho các địa phương.
Đồng thời, số lượng tàu cá vỏ composite được phân bố cho các địa phương nhiều so với tàu vỏ gỗ.
Nhưng ngư dân tại Hà Tĩnh chưa quen với việc sử dụng, vận hành, khai thác tàu composite nên khó khăn trong việc triển khai thực hiện.
Chúng tôi đã lập cái danh sách đó, báo cáo với các ngân hàng để được vay vốn từ các ngân hàng thương mại theo quy định trong quyết định 12.
Tuy nhiên, các ngân hàng cũng không mặn mà lắm với việc cho vay.
Tôi đã chỉ đạo phòng nông nghiệp là cùng với văn phòng chuẩn bị giấy mời mời tất cả các ngân hàng xuống làm việc.
Và Chi cục khai thác của tỉnh cùng Sở Nông nghiệp xuống cùng làm việc với ngân hàng để bàn cái giải pháp làm sao để nguồn vốn người dân tiếp cận được.
Theo quyết định số 12 của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Hà Tĩnh được Trung ương phân bổ đóng mới 100 tàu cá, gồm 25 tàu vật liệu vỏ gỗ, 75 tàu vật liệu composite.
Hiện các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn còn rất lúng túng trong việc triển khai đóng tàu cá để chuyển đổi từ khai thác hải sản vùng biển gần bờ ra vùng biển xa bờ như kế hoạch đã đề ra.